Ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cùng các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường và trưng cầu giám định pháp y tử thi.
Và đang tổ chức điều tra truy tìm các đối tượng truy sát đâm ba thanh niên.
Khiến cho hai người bị thương và một người tử vong.
Nạn nhân tử vong là một nam thanh niên 33 tuổi, ngụ tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Nạn nhân bị hai vết đâm dưới ngực và được chuyển viện vào tp hcm nhưng không qua khỏi.
Trước đó nạn nhân cùng hai người bạn đều 31 tuổi đi trên đường ở Phan Thiết.
Thì bị ba đối tượng lạ mặt bất ngờ truy sát.
Nạn nhân và hai người bạn hoảng sợ phóng xe máy bỏ chạy khoảng 1 km thì ngã gục xuống lề đường.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu với các vết đâm ở cánh tay, ngực.
Nhận tin báo, công an đã có mặt tại hiện trường ngay sau đó.
Do vết thương quá nặng nên Sơn đã tử vong trên đường chuyển viện vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thi thể nạn nhân được đưa về nhà và lực lượng chức năng khám nghiệm tử thi.
Hiện công an đang trích xuất camera khu vực điều tra và truy bắt nhóm đối tượng gây án.